Kính chào quý vị. Trước sự giúp đỡ kịp thời và tích cực trong tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của đoàn.
Công tác Bộ Công an Việt Nam, hôm qua, ông Bas Abdul Halik, Cục trưởng Cục Chính sách Giáo dục.
Thổ Nhĩ Kỳ đã đến thăm và cảm ơn thành viên đoàn. Mặc dù trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, khối
Lượng công việc lớn, áp lực chạy đua với thời gian và nguy hiểm trong quá trình tìm kiếm cứu nạn, nhưng.
Lực lượng cứu hộ Việt Nam vẫn luôn sẵn sàng, tích cực cùng phối hợp cứu nạn nhân còn sống sót và đưa nhiều.
Thi thể ra khỏi đống đổ nát. Tinh thần đó của các cán bộ chiến sĩ công an Việt Nam thật sự khiến.
Người dân Thổ Nhĩ Kỳ khâm phục và cảm ơn sâu sắc. Ông Bas Abdul Halik cũng cảm ơn Bộ Công an Việt.
Nam đã viện trợ 2 tấn thiết bị y tế cho Thổ Nhĩ Kỳ. Điều đó mang rất nhiều ý nghĩa, đặc biệt là trong.
Điều kiện khó khăn sau thảm họa động đất. Trong ngày 15 tháng 2, đoàn cứu hộ Việt Nam cũng đã phối hợp.
Đưa một thi thể ra ngoài. Với kinh nghiệm thực chiến của các sĩ quan Việt Nam và phương tiện cứu.
Nạn hiện đại của đội giải cứu Hoa Kỳ USAID. Hy vọng nhiều nạn nhân sẽ được sớm đưa ra khỏi đống đổ nát.
Trong ngày hôm nay. Tiếp tục thông tin về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm. Trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới 4706G đã nhận tiền của lái xe, chủ xe đăng kiểm để thực hiện không đúng quy trình kỹ thuật.
Đăng kiểm phương tiện xe cơ giới, bỏ qua các lỗi kỹ thuật. Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định.
Giữ hình sự 7 đối tượng liên quan đến các sai phạm tại trung tâm đăng kiểm này. Các đối tượng bị bắt.
Giữ gồm Mai Huỳnh Lệ Thu, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn An Phát, Lại Phú Hợp, Giám đốc Trung.
Tâm 4706G và cũng là đăng kiểm viên, Nguyễn Phước Quang, đăng kiểm viên, Đinh Công Kiên, nhân viên.
Nghiệp vụ, Đỗ Trọng Quân, kế toán, Nguyễn Quang Thành và Nguyễn Trung Cang, nhân viên trung tâm và bảo vệ.
Cơ quan công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi làm việc của các đối tượng để phục vụ công.
Tác điều tra. Quá trình điều tra bước đầu, Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện các đối tượng thuộc trung tâm đăng.
Kiểm xe cơ giới 4706G tại km số 15 quốc lộ 26 xã Hòa Đông, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk nhận tiền.
Của các lái xe, chủ xe đăng kiểm để thực hiện không đúng quy trình kỹ thuật đăng kiểm phương tiện xe.
Cơ giới, bỏ qua lỗi kỹ thuật và phương tiện được cấp chứng nhận đăng kiểm. Trong khi đó, vào ngày hôm
Qua cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cũng ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về tội nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3608G, địa chỉ tại xã Đông Hoàng.
Huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Đồng thời thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét nơi ở, nơi.
Làm việc, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trịnh Ngọc Tuấn, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 36.
G về tội nhận hối lộ. Lợi dụng chức trách nhiệm vụ được giao, Trịnh Ngọc Tuấn đã nhận tiền của tổ.
Chức cá nhân để thực hiện việc đăng kiểm, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ.
Môi trường cho nhiều phương tiện xe cơ giới không bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật theo quy định.
Hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Hoàng.
Vi sinh năm 1992, trú tại quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy. Trước đó vào khoảng 22 h 50 phút ngày 2 tháng 2, lực lượng công an phát hiện.
Một nam thanh niên điều khiển xe ô tô chở Trần Hoàng Vi có dấu hiệu nghi vấn nên yêu cầu dừng.
Phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong xe có cất giấu một gói ma túy đá trọng lượng 997 gram. Qua làm.
Việc Vi khai nhận vận chuyển ma túy thuê cho một người khác từ thành phố Hồ Chí Minh xuống thành.
Phố Cần Thơ với giá 4 triệu đồng, nhưng trên đường đi thì bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Chỉ trong một thời gian ngắn, các đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã đột nhập gây ra.
Vụ trộm két sắt tại các đền chùa, nhà thờ trên địa bàn huyện Nghi Lộc và các vùng phụ cận.
Công an tỉnh Nghệ An đã vào cuộc điều tra, bắt giữ các đối tượng phạm tội. Các đối tượng bị bắt.
Giữ gồm Đặng Hữu An sinh năm 2002, trú tại xã Nghi Trung, Nguyễn Xuân Nghĩa sinh năm 2004, Đậu Đức Huỳnh.
Sinh năm 2001, còn đối tượng Đặng Hồng Ân sinh năm 2008 được cho tại ngoại. Tang vật thu giữ gồm.
Mươi triệu đồng tiền mặt, 8 kết sắt bị cậy phá và các vật chứng tài liệu khác có liên.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã gây ra 10 vụ trộm két sắt, tổng thiệt hại trên 200 triệu.
Đồng. Quá trình phạm tội, các đối tượng che kín mặt, phân công người cảnh giới và người trực tiếp phá.
Kết sắt để lấy trộm tiền. Sau 6 năm bị bán sang Trung Quốc, nạn nhân được trở về quê và tố cáo đã.
Bị Lô Văn Đức lừa bán. Hôm qua, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khởi tố đối với đối tượng Lô Văn Đức.
Sinh năm 1990, trú tại bản Trà Lắn, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn về hành vi mua bán người. Năm 2015, trong.
Quá trình làm ăn tại Trung Quốc, Lô Văn Đức có quen và cấu kết với một phụ nữ để tìm người đưa sang. Đến.
Năm 2016, sau khi về nhà, đối tượng Đức đã tìm và đưa thành công một nạn nhân trú tại bản Thảo Đi, xã.
Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn sang Trung Quốc. Sau khi đưa được nạn nhân vượt biên sang Trung Quốc thì Lô Văn.
Đức và đồng bọn đã bán nạn nhân cho một người đàn ông Trung Quốc với số tiền là 3 vạn nhân dân tệ. Đức được.
Chia số tiền tương đương 10 triệu đồng. Cuối năm 2022, nạn nhân trốn được về Việt Nam và đã làm đơn tố.
Cáo. Tại cơ quan công an, Đức đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Lợi dụng chính sách cho.
Phép nhập cảnh theo diện chuyên gia để vào Việt Nam trong thời điểm dịch bệnh COVID-19, 24 bị cáo.
Người Hàn và Việt Nam đã cấu kết tổ chức đưa hàng chục người nước ngoài vào Việt Nam trái phép. Sau.
Ba ngày xét xử, vào chiều tối qua, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã kết thúc phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt 24 bị.
Cáo phạm tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép. Theo cáo trạng, ngày 26 tháng 4 năm 2021, Công
An thành phố Đà Nẵng kiểm tra căn hộ trên đường Trường Sa, phát hiện 14 người Hàn Quốc lưu trú hoạt.
Động không đúng mục đích nhập cảnh. Những người này được các doanh nghiệp bảo lãnh vào làm việc theo.
Diện chuyên gia, tất cả đều khai nhận để nhập cảnh Việt Nam, họ đã liên hệ và đóng một khoản tiền cho.
Công ty môi giới dịch vụ bảo lãnh với 4 chuyến bay nhập cảnh trái phép từ Hàn Quốc đến Đà Nẵng.
Quang Young với vai trò chủ mưu cầm đầu, thông qua 26 doanh nghiệp đã tổ chức cho 92 công dân Hàn Quốc.
Nhập cảnh trái phép, thu lời bất chính hơn 1 tỷ đồng. Theo chỉ đạo, Seong Yong Jin thông qua 26 doanh.
Nghiệp đã tổ chức cho 97 công dân Hàn Quốc nhập cảnh trái phép, thu lợi bất chính 85 triệu đồng.
Các bị cáo còn lại đã giúp sức hoặc tổ chức cho nhiều công dân Hàn Quốc nhập cảnh trái phép. Trong.
Số 24 bị cáo, có 3 bị cáo còn bị tuyên án về tội là.
Giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên án bị cáo Lee Quang Yang, Phó Chủ tịch.
Hội Người Hàn miền Trung 10 năm tù. Các bị cáo còn lại bị tuyên mức án khác nhau từ 9 tháng tù treo.
Đến 10 năm tù giam. Thưa quý vị, mỗi ngày trên cả nước xảy ra nhiều vụ va chạm và tai nạn giao thông.
Trong số đó có rất nhiều nạn nhân được cứu sống.
Nhờ được lái xe và người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu kịp thời, song cũng có trường hợp không được.
Cứu giúp đã để lại di chứng suốt đời, thậm chí có nạn nhân đã tử vong bởi không nhận được một sự giúp.
Đỡ nào của người xung quanh. Cách đây ít ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Can Lộc, Hà Tĩnh đã phê.
Chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Hằng, thường trú tại xã Mỹ Thành, huyện Yên Thành.
Tỉnh Nghệ An về hành vi không cứu giúp người đang ở trong tình trạng nguy hiểm. Bị can Hằng sau khi gây tai.
Nạn có đủ điều kiện cứu giúp người bị nạn nhưng đã lái xe bỏ đi để mặc nạn nhân nằm giữa đường và.
Bị một xe tải khác cán tử vong. Ngày 15 tháng 2, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam của cơ quan công an cung cấp đối.
Với Mai Văn Khởi, sinh năm 1983, ngụ tại tỉnh Sóc Trăng, về tội không cứu giúp người đang ở trong.
Tình trạng nguy hiểm đến tính mạng, quy định tại Điều 132 Bộ Luật Hình sự. Mai Văn Khởi là lái xe ô.
Đầu kéo va chạm với xe ô tô 16 chỗ vào ngày 2 tháng 2 năm 2023 trên cao tốc Tp hcm.
Minh Trung Lương. Sau va chạm, nhiều người trên xe 16 chỗ trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng.
Tuy có điều kiện nhưng Khởi không cứu giúp, không trình báo cơ quan công an mà điều khiển xe đầu.
Kéo rời khỏi hiện trường. Hậu quả của tai nạn khiến lái xe khách tử vong, ba người khách trên xe cũng tử.
Vong sau đó, đồng thời nhiều người bị thương. Trước đó đã có nhiều vụ việc tương.
Tự xảy ra, có cả những vụ việc có sự xuất hiện của hàng chục người qua.
Đường thấy nạn nhân bị tai nạn nhưng không giúp đỡ. Nhiều người không biết rằng hành vi không.
Cứu giúp người đang gặp nguy hiểm là vi phạm pháp luật, có thể bị xử phạt. Và thực tế chúng ta đã có.
Rất nhiều vụ việc mà cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố cái trường hợp theo điều 132 này.
Rồi. Và khung hình phạt đối với cái này, nếu hậu quả tùy hậu quả xảy ra thì khung hình phạt có.
Thể lên cao nhất đến 7 năm. Như vậy rõ ràng chúng ta đã có những chế tài rất rõ, nhưng tôi nghĩ rằng.
Là bản thân tại sao những cái tình trạng này vẫn diễn ra? Bởi vì có rất nhiều nguyên nhân. Thứ nhất.
Là do có thể nguyên nhân là gì? Những người ta giúp sau này người ta sợ liên lụy. Cái tâm lý.
Người ta sợ liên lụy. Và cũng rất nhiều trường hợp là gì, hiện nay là những người nhà của người.
Ta bị nạn, sau đó người ta quay sang chửi bới, thậm chí là đánh những người bị nhầm lẫn, dẫn đến.
Đánh những người cái giúp đến họ có cái tâm lý hoang mang. Một cái hiện tượng tâm lý khác là chúng.
Ta cũng thấy rằng cái nó xuất phát từ cái sự vô cảm, cái có thể từ cái bản năng của cá nhân đó.
Chính là cái sự phòng vệ quá mức, có nghĩa là người ta nó thể hiện một cái sự ác tâm.
Cái cá nhân người ta nhìn thấy người khác bị nạn nhưng người ta cảm thấy không bị hối lỗi.
không cảm thấy động lòng chất ẩn và người ta có thể sẵn sàng cho bỏ đi dễ dàng hiểu được tâm
Dễ dàng hiểu được tâm lý lo lắng của một bộ phận người dân về việc làm phúc phải tội. Có trường hợp một tài xế ở Quảng.
Ninh giúp đỡ nạn nhân bị tai nạn lại bị người nhà nạn nhân tố cáo khi cho rằng anh này là người gây.
Tai nạn. Chỉ sau khi công an điều tra và tìm ra được người gây tai nạn thực sự, người tài xế kia mới được minh oan. Sự việc như vậy đã gây ra tâm lý e.

của người dân gặp những những trường hợp phản ứng đó thì mình đi trên đường thì thường là mình hay
Đỗ lại để mình giúp đỡ những người đó có bị tai nạn giao thông, nhưng mà thực ra muốn giúp thì trong.
Những trường hợp đó thì mình có thể là nếu mà có những người hành khách trên xe thì người ta đồng ý.
Mình vẫn đưa lên xe để mình cứu giúp cho người ta đưa đến cái nơi nào mà có những cái trạm y tế hoặc là.
Một cái bệnh viện nào gần nhất ở đó. Còn những trường hợp ví dụ mình một mình đi một chuyến.
Xe mà lại gặp một cái tai nạn mà cũng trong một cái tình huống muộn hoặc nửa đêm mà.
Một mình mình mới cả một gặp một cái trường hợp như thế lắm lúc mà mình phải tìm theo hưởng cái hướng bây giờ.
là có người phải làm chứng cho mình không may mình xuống bây giờ mình cũng giúp người ta lại tưởng mình
Lại là người gây ra tai nạn, ai làm chứng cho mình lúc đó? Thì tùy trường hợp, nếu như mà trường hợp mà.
Người ta nặng mà mình không có cái chuyên môn để sơ cứu thì mình nên gọi xe cứu thương. Còn ví dụ.
Như chân tay người ta có mà bị nhẹ mà mình có khả năng đưa đi cấp cứu thì mình sẽ đưa đi luôn.
Vì cái cứu người thì không thể không cần chần chừ, nhưng khi mà người ta bị nặng thì mình không có chuyên môn.
Thể mình có lòng tốt cứu người ta nhưng vô tình sẽ hại người ta sẽ bị nặng thêm. Luật pháp đã quy định.
Rất rõ hành vi làm ngơ, không giúp đỡ người bị nạn có thể phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về.
Mặt đạo đức xã hội, hãy coi những người bị gặp nạn như người nhà của mình để tận tình cứu giúp.
Ngoài ra, những người muốn giúp đỡ người bị nạn cũng cần trang bị kiến thức về pháp luật và sơ.
Cứu người bị nạn để việc cứu giúp thật sự hiệu quả.